Vâng, như vậy là đã hơn một tuần trôi qua kể từ khi trận động đất mạnh 7,8 độ cướp đi sinh mạng của hơn 41.000 người xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Những người dân may mắn sống sót sau động đất đang cố gắng bắt đầu lại cuộc sống mới và thích nghi với hoàn cảnh thiếu thốn hiện tại.
Tại Syri, không ít người dân đang sống trong cảnh đói rét vì thiếu lương thực và năng lượng để sưởi ấm do những lệnh cấm vận trước đó của phương Tây.
Gia đình anh Ahmed là một trong những trường hợp thương tâm nhất. Anh bị liệt do trúng bom từ cuộc nội chiến ở đất nước năm 2012.
Trong trận động đất vừa qua, anh may mắn được một người hàng xóm cứu thoát khỏi đống đổ nát.
Hiện anh và gia đình sống tạm ở một cửa hàng bị bỏ hoang, nơi lạnh đến mức họ không thể ngủ mỗi đêm.
Chúng tôi có dầu, nhưng nó lại nằm dưới sự kiểm soát của Mỹ. Và ở đây rất khó để mua được ga, dầu diesel hay xăng.
Mùa đông chúng tôi sưởi ấm bằng cách đốt gỗ.
Nhựa hoặc bất cứ thứ gì có thể cháy trong bếp lò. Nhưng giờ đây thì đến bếp lò cũng chẳng có, chỉ còn vài cái chăn.
Còn chị Tulay Palakun và ba đứa con nhỏ của mình đang sống trong một chiếc lều tạm được dựng ngay bên ngoài ngôi nhà của họ ở thành phố Hatay, miền nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Động đất đã khiến ngôi nhà của họ bị rạn nứt một phần, trong khi mọi đồ đạc và vật dụng hàng ngày đều bị đè bẹp.
Do đó, tất cả mọi thứ đều được tận dụng, giống như chiếc xe đẩy hàng giờ trở thành nôi đẩy cho.
Của chị. Thằng bé thích chiếc xe đẩy lắm, chúng tôi đang cố gắng xoay sở như vậy, hy vọng rằng những ngày này sẽ qua đi.
Thảm họa động đất đã tàn phá các thành phố ở cả Thổ Nhĩ Kỳ và Syria, khiến những người sống sót trở thành vô gia cư trong cái lạnh buốt giá.
Tuy nhiên, chính giữa vô vàn điều khắc nghiệt này, nghị lực sống của người dân lại mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Tôi không bao giờ nghĩ chúng tôi sẽ rơi vào hoàn cảnh tưởng chừng như.
Chỉ có trong những bộ phim về thảm họa như thế này.
Nhưng dù sao, tôi vẫn may mắn khi căn nhà không bị hư hại quá nhiều.
Chúng tôi sẽ dọn dẹp từ từ, từng chút một.
Trong một thời gian ngắn, chúng tôi sẽ thu dọn được đống đổ nát này.
Trong khi đó, các chuyến hàng cứu trợ và phương tiện vật tư thiết yếu từ khắp nơi trên thế giới.
Đang liên tục được tiếp nhận và vận chuyển đến những khu vực lân cận bị ảnh hưởng.
Chính quyền, người dân địa phương và các đoàn cứu trợ quốc tế vẫn đang trong nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân với hy vọng.
Dù rằng le lói nhất là họ vẫn sống sót sau thảm họa.